Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế, tính đến 8 giờ sáng nay,
Tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp do chủng mới của virus corona nCoV vẫn tiếp tục tăng lên.
Hiện đã có 724 người tử vong.
Riêng tại Trung Quốc, Ủy ban Y tế Quốc gia nước này cho biết có 86 trường hợp tử vong mới do chủng mới của virus corona.
Và 3.399 trường hợp nhiễm virus được xác nhận.
Như vậy, số người chết vì virus nCoV tại Trung Quốc đại lục có 722 người.
Con số đã vượt qua số ca tử vong do dịch SARS giai đoạn 2009.
Ngoài Trung Quốc, dịch viêm đường hô hấp cấp do virus corona mới đã được ghi nhận tại ít nhất 27 quốc gia khác.